Thưa quý vị, như vậy là tính đến 18 giờ ngày 9 tháng 2 theo giờ Việt Nam, số người thiệt mạng trong trận động đất tại Thổ Nhĩ Kỳ và Syria đã vượt mốc là 17.000 người.
Con số thiệt hại về người và tài sản dự kiến sẽ tiếp tục tăng lên trong bối cảnh lực lượng cứu hộ đang nỗ lực hết sức để xác định vị trí của những người sống sót bị mắc kẹt dưới đống đổ nát của hàng nghìn tòa nhà bị sập. Nguồn tin y tế và thống kê của nhà chức trách cho biết số nạn nhân thiệt mạng tại Thổ Nhĩ Kỳ là 14.014 người và tại Syria là 3.162 người. Thời tiết giá lạnh khiến hy vọng tìm thấy người sống sót dưới đống đổ nát giảm đi. Liên quan đến hoạt động cứu trợ, Thổ Nhĩ Kỳ đang chuẩn bị mở thêm hai cửa khẩu biên giới với Syria để cho phép.